Thưa quý vị, cuộc bầu cử Campuchia năm 2023 diễn ra vào ngày hôm qua, ngày 23 tháng 7.
Tuy chưa có kết quả chính thức, nhưng với kết quả kiểm phiếu sơ bộ được cập nhật trên toàn quốc.
Bởi Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia NEC thì Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Giành chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 lần này.
Theo kết quả sơ bộ được các trang thông tin uy tín tại Campuchia đăng tải.
Đảng Nhân dân Campuchia của Thủ tướng Hun Sen đã giành được 120 trên 125 ghế trong Quốc hội.
Đảng Bảo hoàng Fusimbek giành được 5 ghế còn lại.
Chủ tịch Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia cho biết số liệu sơ bộ cho thấy tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu là 84.
Tương đương khoảng 8,2 triệu trong tổng số 9,7 triệu cử tri đủ điều kiện bầu cử.
Trong khi đó, tại cuộc bầu cử Campuchia năm 2018, CPP đã nhận được tổng 125 ghế trong Quốc hội.
Tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu khi đó là 83,02% trong tổng số 8,38 triệu cử tri đủ điều kiện bầu cử.
thông tin kết quả sơ bộ của campuchia
Cho thấy chiến thắng áp đảo của CPP trước các đối thủ tranh cử trong cuộc bầu cử Campuchia năm 2023 không phải là điều bất ngờ.
Đây là điều đã được các cơ quan truyền thông, chuyên gia trong và ngoài nước, đặc biệt là chính đông đảo người dân Campuchia dự báo trước đó.
Bởi nó thực sự phản ánh ý nguyện, niềm tin và sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Campuchia trong suốt hơn 4 thập kỷ qua.
Dự kiến kết quả chính thức cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 ở Campuchia sẽ được công bố vào ngày 9 tháng 8 đến ngày 4 tháng